Học viên và thầy cô giáo đã cùng nhau ôn lại kỷ niệm về những năm tháng tuổi trẻ học tập tại đất nước Liên Xô, Liên bang Nga.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an và các thế hệ cựu học viên Việt Nam gửi lời tri ân chân thành và sâu sắc tới các thế hệ nhân dân Nga, tới các thầy cô giáo và cán bộ các cơ quan thực thi pháp luật Liên bang Nga vì những cống hiến, đóng góp to lớn và quý báu cho công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc của Việt Nam.
Đối với các cán bộ, học viên Công an Nhân dân đã từng học tập tại các cơ sở đào tạo thuộc các cơ quan thực thi pháp luật của Liên bang Nga, những kỷ niệm về thầy cô, về mái trường, về những tháng ngày được nghiên cứu học tập ở đất nước Nga tươi đẹp và giàu truyền thống văn hóa đã trở thành quãng thời gian đẹp nhất trong ký ức của mỗi người.
Hành trang mà mỗi học viên mang theo không chỉ là những kiến thức khoa học mà còn là những kỷ niệm ấm áp về tình thầy trò, tình đồng chí đồng đội, tình cảm bạn bè quốc tế thủy chung và trong sáng.
Đây chính là điều đã gắn kết chúng ta, là nền tảng, là cầu nối vững chắc cho quan hệ hữu nghị hợp tác truyền thống Việt Nam Liên bang Nga.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành nêu rõ, các cựu học viên phải luôn có trách nhiệm củng cố và thúc đẩy mối quan hệ giữa hai bên theo hướng ngày càng thiết thực, đi vào chiều sâu, đa dạng hóa các hình thức hợp tác.
Đồng chí Thứ trưởng cũng bày tỏ mong muốn tiếp tục nhận được sự giúp đỡ, ủng hộ của các đồng chí, những người bạn Nga trong thời gian tới.
Tham tán Công sứ Liên bang Nga tại Việt Nam Vadim V. Bublekov khẳng định, trước những diễn biến phức tạp của tình hình an ninh toàn cầu thời gian gần đây.
Quan hệ hợp tác chặt chẽ mà ông chứng kiến giữa Bộ Công an Việt Nam và khối cơ quan thực thi pháp luật Liên bang Nga rõ ràng là một hình mẫu đáng trân trọng.
Trong đó, công tác đào tạo cán bộ có trình độ chuyên môn cao luôn là yếu tố nền tảng của quan hệ Nga Việt.
Chương trình Bộ Công an gặp mặt tri ân các thầy cô giáo Liên Xô và Liên bang Nga là một hoạt động nhân năm chéo Việt Nga, kỷ niệm 25 năm ký hiệp ước về những nguyên tắc cơ bản của quan hệ hữu nghị Việt Nam Liên bang Nga từ năm 1994 đến năm 2019 và 70 năm thiết lập quan hệ ngoại giao giữa hai nước từ năm 1950 đến.
Thực hiện chương trình công tác năm 2019, vào ngày hôm nay Bộ Công an đã tổ chức hội thảo.
Ứng dụng khoa học kỹ thuật và công nghệ chủ động đáp ứng yêu cầu công tác công an trong tình hình mới.
Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an dự và chỉ đạo hội thảo.
Tại hội thảo, các đồng chí đã được nghe 8 báo cáo tham luận của các đơn vị nghiệp vụ và Công an thành phố Hà Nội.
Những ý kiến, trao đổi, thảo luận tại hội thảo hôm nay góp phần cung cấp các luận cứ khoa học, giải pháp cơ bản giúp Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an tiếp tục chỉ đạo việc tăng cường ứng dụng các thành tựu khoa học công nghệ, nâng cao hiệu quả các mặt công tác công an.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn ghi nhận, đánh giá cao ý kiến tham luận của các đại biểu, biểu dương Viện Khoa học và Công nghệ, các đơn vị chức năng đã nỗ lực tham mưu tổ chức hội thảo khoa học ý nghĩa này.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn cũng nhấn mạnh, trong thời gian tới, xu thế toàn cầu hóa và hội nhập quốc tế ngày càng sâu rộng, tình hình chính trị, an ninh thế giới và khu vực tiếp tục có những diễn biến phức tạp, tiềm ẩn nhiều yếu tố bất ổn, khó dự báo.
Sự phát triển của cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư đã và sẽ làm thay đổi căn bản mọi mặt đời sống xã hội, đòi hỏi chúng ta phải nhanh chóng thích nghi.
Để bảo vệ vững chắc an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội, giữ vững ổn định chính trị, xã hội, phục vụ đất nước hội nhập, phát triển nhanh và bền vững, đòi hỏi công tác nghiên cứu, chế tạo, quản lý trang thiết bị kỹ thuật, phục vụ các lực lượng nghiệp vụ công an nhân dân phải chủ động đi trước một bước.

Chủ trì họp báo. Tham dự buổi họp báo về phía Bộ Công an có Trung tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an.

Lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ, luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật kiểm toán nhà nước, luật lực lượng dự bị động viên, luật chứng khoán. Luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ vừa được thông qua, có hiệu lực thi hành từ ngày 10 tháng 1 năm 2020, đã sửa đổi bổ sung 2 điều trên tổng số 76 điều của luật quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Sau khi nêu rõ những khó khăn vướng mắc còn tồn tại, Trung tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh sự cần thiết của việc sửa đổi luật này. Nhằm kịp thời.
sau khi nêu rõ những khó khăn vướng mắt còn tồn tại trung tướng lương tam quang thứ trưởng bộ công an nhấn mạnh sự cần thiết của việc sửa đổi luật này
Luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật nhập cảnh, xuất cảnh, quá cảnh cư trú của người nước ngoài tại Việt Nam, Trung tướng Lương Tam Quang cho biết, luật này được xây dựng nhằm luật hóa chính sách cấp thị thực điện tử cho người nước ngoài nhập cảnh vào Việt Nam.
Kịp thời điều chỉnh các vấn đề mới phát sinh và đảm bảo sự đồng bộ với quy định của pháp luật khác có liên quan mới được ban hành. Tiếp tục tạo điều kiện thuận lợi hơn nữa cho người nước ngoài nhập cảnh Việt Nam, góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội, đồng thời bảo đảm an ninh quốc gia.
Còn với luật xuất cảnh nhập cảnh của công dân Việt Nam gồm 8 chương và 52 điều, Trung tướng Lương Tam Quang nêu rõ, luật được xây dựng nhằm cụ thể hóa quy định của Hiến pháp liên quan đến quyền ra nước ngoài và từ nước ngoài về nước của công dân, quy định đầy đủ, cụ thể, rõ ràng, minh bạch, trình tự, thủ tục quản lý xuất cảnh nhập cảnh, bảo đảm tương thích đồng bộ với các văn bản pháp luật hiện hành và phù hợp với các điều ước quốc tế mà Việt Nam là thành viên.
Điểm mới của luật về giấy tờ xuất nhập cảnh là hộ chiếu ngoại giao, hộ chiếu công vụ, hộ chiếu phổ thông có hai loại là gắn chip điện tử và không gắn chip điện tử. Hộ chiếu phổ thông cấp cho người từ đủ 14 tuổi trở lên có thời hạn 10 năm, có loại gắn chip điện tử và không gắn chip điện tử.
Thực hiện đợt cao điểm đảm bảo trật tự an toàn giao thông, trật tự xã hội Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán và lễ hội đầu xuân năm 2000.
Vào sáng ngày hôm nay, công an các tỉnh Cao Bằng, Vĩnh Phúc, Lạng Sơn và Quảng Nam vừa đồng loạt ra quân.
Đợt cao điểm lần này, lực lượng công an các địa phương đã quyết liệt triển khai các biện pháp nhằm đánh trúng đánh mạnh vào các loại tội phạm và các tụ điểm tệ nạn xã hội, kiềm chế sự gia tăng tội phạm, nhất là tội phạm giết người, cướp tài sản, trộm cắp tài sản và vi phạm pháp luật về môi trường, vệ sinh an toàn thực phẩm.
Các băng nhóm có biểu hiện hoạt động cho vay lãi nặng liên quan đến tín dụng đen, tăng cường đấu tranh triệt phá các đường dây mua bán vận chuyển ma túy lớn xuyên quốc gia, các điểm mua bán tổ chức sử dụng ma túy trái phép trên địa bàn, Ngành đoàn thể đã cùng với lực lượng công an nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội. Nhiệm vụ đề ra, trong đó tập trung công tác khai mạc ban tổ chức. phấn đấu nâng cao tỷ lệ điều tra khám phá án và làm giảm tội phạm rất nghiêm trọng, đặc biệt nghiêm trọng. Kính mời. Tăng cường công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự xã hội, công tác quản lý cư trú, quản lý người nước ngoài, vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ, ngành nghề kinh doanh có điều kiện, tăng cường kiểm tra an toàn.
Về phòng cháy chữa cháy, đảm bảo trật tự an toàn giao thông trong các ngày nghỉ lễ, các dịp lễ hội và Tết Nguyên đán Canh Tý 2020.